Định kỳ cứ đến ngày 30 của tháng là tổ khám bệnh nhân đạo phường Tân Bình.
Thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương lại tổ chức khám và tư vấn sức khỏe miễn phí cho người cao tuổi.
Tổ khám bệnh nhân đạo phường Tân Bình được thành lập vào năm 2009 theo quyết định của Ủy ban Nhân dân phường.
Qua 9 năm hoạt động bền bỉ, tổ khám bệnh hoạt động rất tốt và có hiệu quả tích cực.
Với thành viên là những đội ngũ y bác sĩ về hưu, chuyên thăm khám và tư vấn sức khỏe miễn phí.
Cho những người cao tuổi trên địa bàn phường.
Bác sĩ tư vấn cho sức khỏe của tôi cho đến bây giờ là rất là ổn định.
Thường xuyên là uống thuốc theo chỉ định và đi khám theo thẻ y tế của thành phố.
Thường xuyên cứ tháng nào cũng đi khám.
Đấy là tinh thần của tôi, sức khỏe của tôi hiện bây giờ là rất ổn định.
Tham gia tổ khám bệnh nhân đạo.
Ngoài việc được thăm.
Khám bệnh định kỳ.
Đây còn là nơi để người cao tuổi giao lưu về thơ ca.
Bàn chuyện về thời sự.
Chính những điều đó phần nào giúp tinh thần của các cụ được minh mẫn.
Sức khỏe được ổn định hơn.
Và tôi cũng đã tham gia vào cái tổ khám nhân đạo này từ năm 2000.
Khi tôi nghỉ hưu xong thì tôi trực tiếp khám cho các cụ.
Ở trong này mỗi tháng một buổi sáng.
Trong quá trình khám bệnh thì tôi nhiệm vụ là đo huyết áp.
Và đồng thời tư vấn sức khỏe cho các cụ.
Và đồng thời hướng dẫn cho các cụ những cái cách tập luyện và đồng thời ăn uống để giữ gìn sức khỏe.
Đồng thời mỗi bệnh nhân là chúng tôi có một quyển sổ theo dõi.
Khi bệnh nhân người ta sẽ biết được sức khỏe của mình hàng tháng.
Những trường hợp nặng thì chúng tôi giới thiệu lên tuyến trên để khám bệnh tiếp.
Đây là một mô hình thiết thực cần nhân rộng hơn nữa để những người cao tuổi được quan tâm sức khỏe tốt hơn.